Thưa quý vị, trong phiên thảo luận sáng ngày hôm nay về tình hình kinh tế xã hội, nhiều đại biểu Quốc hội nhấn mạnh.
Cần có những chính sách hiệu quả hơn để hỗ trợ và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Đánh giá cao những nỗ lực của chính phủ trong chỉ đạo điều hành, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, trước thực tế nhiều doanh nghiệp phá sản cũng như tình trạng nhiều doanh nghiệp gặp khó khăn hiện nay.
Nhiều đại biểu nhấn mạnh cần có những chính sách hiệu quả hơn để gỡ khó cho doanh nghiệp. Cần điều hành chính sách tài khóa có trọng tâm trọng điểm, chia sẻ vai trò hỗ trợ phục hồi tăng trưởng kinh tế với chính sách tiền tệ, điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt, hiệu quả và phải phối hợp chặt chẽ.
Chính sách vĩ mô khác bảo đảm hợp lý để vừa thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, vừa kiểm soát được lạm phát và cần chủ động xem xét tiếp tục hạ lãi suất nhằm hỗ trợ tăng trưởng, kiểm soát chặt chẽ việc cấp tín dụng, sử dụng vốn và hạn mức tăng trưởng tín dụng.
Chính phủ, các bộ ngành trung ương quan tâm sớm rà soát toàn diện các cái chính sách hỗ trợ ưu đãi đang được triển khai.
Xem chính sách nào hiệu quả, chính sách nào chưa thực sự hiệu quả để tạm dừng hoặc có biện pháp thay đổi kịp thời để bổ sung nguồn lực cho nền kinh tế.
Ở một vấn đề khác, đề cập tình trạng nhiều khách hàng mua bảo hiểm nhân thọ thời gian qua bức xúc khiếu nại.
Đại biểu Nguyễn Thị Thủy, tỉnh Bắc Kạn cho biết, trong năm 2022, qua thanh tra đã phát hiện 3.100 trường hợp đại lý bảo hiểm có sai phạm.
Trong đó có lỗi cố tình tuyên truyền sai về sản phẩm bảo hiểm và đã đến lúc cần nghiêm túc xem xét vấn đề này.
Để giá trị cốt lõi nhân văn của bảo hiểm nhân thọ không bị ảnh hưởng bởi những đối tượng cố tình vi phạm để trục lợi.
Một là kiến nghị Bộ Tài chính tiến hành thanh tra toàn diện hoạt động bảo hiểm nhân thọ, trong đó tập trung vào loại hình bảo hiểm liên kết đầu tư.
Hai là kiến nghị Bộ Công an từ các đơn tố cáo và dư luận phản ánh vừa qua thì xác minh làm rõ có hay không có dấu hiệu của tội lừa đảo hoặc là tội lừa dối khách hàng. Nếu có thì đề nghị khởi tố điều tra.
Và ba là kiến nghị các công ty bảo hiểm đã đến lúc cần rà soát lại toàn bộ các khâu của quá trình bảo hiểm, từ khâu thiết kế hợp đồng, khâu tư vấn bảo hiểm, khâu ký kết hợp đồng và khâu giải quyết khiếu nại của khách hàng.
Chỉ khi thực sự minh bạch và thành tâm, người dân mới không quay lưng với bảo hiểm nhân thọ.
Cũng tại phiên thảo luận, các đại biểu đề cập nhiều vấn đề nóng như tình trạng người lao động thất nghiệp gia tăng, vấn đề đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công, các chính sách gỡ khó khăn cho nhiều dự án chậm tiến độ.
Thưa quý vị, sau 3 năm gián đoạn vì dịch bệnh, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng đã quay trở lại với đêm khai mạc sẽ diễn ra vào ngày mùng 2 tháng 6.
Là lễ hội quốc tế góp phần tạo thương hiệu riêng cho du lịch Đà Nẵng trong nhiều năm qua.
Sự kiện được rất.
Đông người dân và du khách mong chờ. Vậy điểm mới của lễ hội năm nay là gì? Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Khu vực bãi bắn.
Hai đội trình diễn trong đêm khai mạc là Việt Nam và Phần Lan đang khẩn trương những công đoạn chuẩn bị cuối cùng để sẵn sàng cho những màn trình diễn đẹp mắt với chủ đề của đêm thi đầu tiên, Hòa bình cho nhân loại.
Màn trình diễn của chúng tôi có chủ đề "Khởi động trái tim tôi" sẽ gợi cho người xem nhớ lại những khoảnh khắc chống lại dịch bệnh và hành trình trở lại.
Cuộc sống bình thường với cảm xúc và tình yêu mãnh liệt.
chúng tôi sẽ cố gắng thể hiện cái màn trình diễn cho nó hay cho nó đẹp mà cái đặc biệt là sẽ truyền được cái cảm hứng đến khán giả làm sao để nắm được cái thông điệp cái ý nghĩa trên cái màn trình diễn của bản giới đấy
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2023 có 8 đội trình diễn trong 5 đêm, trong đó có 4 đêm thi vòng loại và một đêm chung kết.
Ngoài sự quay trở lại của những đội mạnh đã từng tham dự, còn có sự góp mặt của những đội lần đầu tiên với lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Đặc biệt, điểm mới của lễ hội năm nay là việc ban tổ chức cho ra mắt ứng dụng có thể nghe âm nhạc pháo hoa miễn phí dù khán giả ở bất cứ nơi đâu.
Ứng dụng này có thể tải bằng hệ điều hành Android hay iOS, được viết bằng tiếng Việt nên rất dễ sử dụng.
Bạn chỉ việc tải xuống, các bạn ở trong xe hay trong khách sạn thì các bạn đều có thể nghe được âm thanh.